Vậy là đúng một ngày, tính từ chiều ngày 16 tháng 12 năm 2012, khi phát hiện thi thể nạn nhân, thì đến chiều ngày 17 tháng 12 năm 2012, với sự quyết tâm trấn áp tội phạm và khẳng định trách nhiệm trong điều tra các vụ trọng án của Công an tỉnh Hải Dương.
Phòng Cảnh sát điều tra về tội phạm trật tự xã hội cùng các lực lượng nghiệp vụ đã điều tra khám phá thành công vụ án, bắt được hung thủ khi hắn đang trốn chạy, ẩn nấp tại hàng chục địa điểm, cũng như thay đổi nhiều hành trình đi lại.
Sau một thời gian quanh co chối tội, Nguyễn Thanh Thùy, sinh năm 1965, ở xã Hưng Thái, huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương, đã khai nhận Thùy có quan hệ tình cảm với nạn nhân Vũ Thị Liên, là giáo viên trường tiểu học xã Văn Giang cùng huyện Ninh Giang.
Chiều ngày 15 tháng 12 năm 2012, sau khi hai người có gặp gỡ ở một nhà nghỉ tại thị trấn Quỳnh Khôi, xã Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình, đã đèo nhau bằng chiếc xe máy của chị Liên đi qua cầu Hiệp về Ninh Giang.
Đến bờ mương xã Hưng Long, huyện Ninh Giang thì Thùy nảy lòng tham chiếm đoạt chiếc xe máy của chị Liên khi hắn đang mang món nợ 500 triệu đồng mà hắn chưa trả được.
Hắn đã bất ngờ giết hại chị Liên để cướp chiếc xe máy và tiền rồi trốn chạy qua cầu Hiệp sang Thái Bình rồi lại về Ninh Giang, vờ như không có chuyện gì xảy ra.